các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một học sinh lớp 1 bị cô giáo tác động vật lý dẫn đến bầm tím mặt. Chiều ngày 21 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã La Bán Tần, huyện Mù Cang Chải cho biết.
Một học sinh lớp 1 trường tiểu học và trung học cơ sở La Bán Tần đang được đưa đi khám.
Điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghĩa Lộ, thị xã Nghĩa Lộ vì bị chấn thương phần mềm.
Nghi bị giáo viên tác động.
Theo đó, ngày 18 tháng 4, Ủy ban Nhân dân xã nhận được thông tin phản ánh từ một phụ huynh.
Tại bản Hấu Đề, xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải về việc con gái đi học về với nhiều vết thương trên mặt.
Bố mẹ gặng hỏi, em bé nói bị cô giáo trút đòn roi.
Lập tức gia đình đã ghi lại những hình ảnh và phản ánh lên nhà trường cũng như các cấp chức năng địa phương.
Đến ngày 20 tháng 4, chính quyền địa phương cùng gia đình đã đưa cháu đi kiểm tra sức khỏe.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghĩa Lộ.
Qua thăm khám ban đầu tại bệnh viện, bé gái bị chấn thương phần mềm, học sinh trong vụ việc.
Đang học tại lớp 1C và người liên quan đến vụ việc là cô Giàng Thị S.
Giáo viên tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở La Bán Tần.
Lãnh đạo xã La Bán Tẩn thông tin thêm.
Hiện, chính quyền địa phương đang phối hợp cùng cơ quan chức năng xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó không lâu, ngày 19 tháng 4, bà NTX 42 tuổi, ngụ huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Đã đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc về việc con trai tên NMH.
Học lớp 1 trường tiểu học và trung học cơ sở Tân Bình, điểm Cây Sao.
Nghi bị cô giáo tác động bầm người sưng mặt.
Theo báo cáo từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tân Thạnh, vào lúc 14 h 30 phút ngày 2 tháng.
Trong giờ học toán, em NMH không chịu làm bài, không chịu giơ tay thực hiện phép tính, không thực hiện cộng trừ.
Cô N đã dùng thước tác động lên học sinh 5 lần phía trên tay trái.
Tác động vật lý bé Hát xong, cô thấy mình đã sai nên gọi điện cho mẹ của N qua Zalo để xin lỗi.
Nhưng mẹ em N không nghe máy.
đợi khi tan học lúc mười sáu h cô n đã gọi điện cho mẹ của n qua gia lô để xin lỗi
Đã gặp chị của Hát xin lỗi và được chị của em Hát đồng ý.
Sáng hôm sau, mẹ Hát dẫn con đến trung tâm y tế huyện Tân Thạnh giám định thương tích.
Bác sĩ chẩn đoán Hát bị chấn thương phần mềm, rối loạn tiêu hóa.
Lúc kiểm tra, bác sĩ phát hiện Hát bị xây sát vùng da vai trái, bàn tay trái, cẳng tay bệnh nhân.
Có nhiều vết bầm, hàm trái sưng đỏ.
Các bác sĩ sau đó đã có đơn cho Hát điều trị ngoại trú.
Tuy nhiên đến 16 h 30 phút cùng ngày, mẹ của Hát và hai người nữa đã đến trường.
Mẹ của Hát đã tát cô N. Hai người đi cùng cũng định tấn công cô giáo.
Nhưng được hiệu trưởng và các đồng nghiệp của cô N can ngăn.
Có một người đã dùng điện thoại để quay phim lại sự việc.
Sau sự việc, ban giám hiệu nhà trường cùng chính quyền địa phương đã nhiều lần đến gia đình thăm hỏi.
An ủi xoa dịu và đến ngày 4 tháng 4, em Hát đã đi học lại bình thường.
Đến ngày 6 tháng 4, nhà trường họp hội đồng kỷ luật và thống nhất kỷ luật cô N với hình thức khiển trách.
Đến ngày 10 tháng 4, huyện đã ra quyết định điều chuyển công tác cô N sang trường khác.
Ngày 17 tháng 4, nhà trường và đại diện ngành giáo dục cùng chính quyền địa phương.
Đã mời gia đình em Hát đến thông báo kết quả xử lý.
Phụ huynh em Hát đồng ý về việc xử lý cô N và hứa sẽ không đăng tải vụ việc lên mạng xã hội.
Nhưng phụ huynh của em Hát yêu cầu cô N phải trực tiếp đến gia đình để nói chuyện và được các cấp lãnh đạo đồng ý.
Tuy nhiên, cô N đã nằm viện tại Long An từ ngày 8 tháng 4.
Liên quan đến vấn đề này, ông Lê Thanh Đông, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tân Thạnh, Long An cho biết.
Vụ việc đã được công an huyện vào cuộc làm rõ, việc cô giáo sai xử lý trước.
Và sau đó cô giáo cùng đoàn làm việc của huyện sẽ đến nhà phụ huynh.
Riêng phụ huynh học sinh, huyện giao công an tiếp tục làm việc, lấy lời khai và có biện pháp xử lý.
Về việc tấn công cô giáo và tung tin lên mạng xã hội.
Trước đó, cuối năm 2023 cũng từng xảy ra sự việc một giáo viên chủ nhiệm ở tp hcm.
Tác động học sinh tới mức gãy ngón tay.
Nhiều phụ huynh lo lắng và đặt câu hỏi, giáo viên gây thương tích học sinh.
Thì bị xử lý như thế nào?
Chị VTT, phụ huynh bé MK, học sinh lớp 1, trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi.
quận Tân Bình, tp hcm, tố cô giáo chủ nhiệm tác động vật lý con của mình.
Tới mức bị gãy xương ngón tay.
Chị T cho biết, chiều ngày 4 tháng 10 năm 2023, khi đi học về.
Con chị kêu đau nhức ngón tay bên phải rất nhiều.
Gia đình kiểm tra thấy bàn tay bên phải của con có hiện tượng sưng.
Sau khi gặng hỏi, bé MK kể bị cô giáo chủ nhiệm tác động.
Bằng cây gõ nhạc cụ vào mu bàn tay trong tiết học sáng.
Chị T đưa con đến một phòng khám ở quận Tân Bình.
Tại đây, bác sĩ xác định bé MK bị gãy xương ở vị trí nền của xương đốt ngón.
Gần ngón 4 xương bàn tay phải.
Phụ huynh cho biết, sau sự việc xảy ra, lãnh đạo nhà trường và cô giáo chủ nhiệm.
Đã chủ động đến nhà riêng của bé để xin lỗi.
Chiều ngày 11 tháng 10, trao đổi với báo chí, đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Tân Bình cho biết, giáo viên chủ nhiệm tên NTS của lớp 1.
Trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi đã bị tạm đình chỉ.
Và xem xét xử lý kỷ luật tùy mức độ sai phạm.
Căn cứ vào Điều 6 Thông tư số 06 năm 2019 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy tắc xử lý trong trường mầm non, giáo dục phổ thông.
Ứng xử của giáo viên với người học như sau.
Ngôn ngữ chuẩn mực dễ hiểu, khen hoặc phê bình phù hợp với đối tượng và hoàn cảnh.
Mẫu mực, bao dung, trách nhiệm, yêu thương, tôn trọng sự khác biệt.
Đối xử công bằng, tư vấn, lắng nghe và động viên, khích lệ người học.
Tích cực phòng chống bạo lực học đường, xây dựng môi trường giáo dục an toàn.
Lành mạnh, thân thiện, không xúc phạm, gây tổn thương vụ lợi.
Không trù dập định kiến, bạo hành xâm phạm, không thờ ơ, né tránh.
Hoặc che giấu các hành vi vi phạm của người học.
Như vậy, việc tác động vật lý học sinh là đã vi phạm quy tắc ứng xử của giáo viên.
Do đó, giáo viên không được quyền tác động học sinh.
Vi phạm quy định về kỷ luật người học, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Xâm phạm thân thể người học, vi phạm quy định về chính sách đối với người học.
Sẽ bị xử phạt theo Nghị định 04 năm 2021 của Chính phủ.
Cụ thể như sau: phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Đối với một trong các hành vi như.
Kỷ luật người học không đúng quy định của pháp luật hiện hành.
Theo điểm A, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, xâm phạm thân thể của người học.
Nhưng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điểm b, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 15 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm về chính sách đối với người học.
Biện pháp khắc phục hậu quả.
Buộc hủy bỏ quyết định kỷ luật và khôi phục quyền học tập của người học.
Đối với hành vi vi phạm quy định tại điểm A.
Buộc xin lỗi công khai người bị xúc phạm danh dự nhân phẩm, xâm phạm thân thể.
Đối với hành vi vi phạm quy định tại điểm b.
Trừ trường hợp người bị xúc phạm danh dự nhân phẩm, xâm phạm thân thể.
Hoặc người đại diện hợp pháp của người học.
Là người chưa thành niên có yêu cầu không xin lỗi công khai.
Như vậy, giáo viên đánh học sinh.
Nhưng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sẽ bị xử phạt hành chính từ 5 triệu đến 10 triệu đồng.
Ngoài việc bị xử phạt hành chính.
Thì giáo viên còn buộc phải xin lỗi công khai.
Đối với học sinh mà mình đã đánh.
Trừ trường hợp người bị đánh.
Hoặc người đại diện hợp pháp của người bị đánh.
Yêu cầu không xin lỗi công khai.
Trường hợp giáo viên đánh học sinh mà gây thương tích.
Trên 11% hoặc dưới 11%.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp như.
Thực hiện với người dưới 16 tuổi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trong đó, mức phạt thấp nhất đối với tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
năm hai nghìn mười năm số đồ bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Là phạt cải tạo không giam giữ.
Từ 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Ngoài ra, các mức phạt còn lại.
Được quy định như sau.
Phạt tù từ 2 năm đến 6 năm khi phạm tội.
Thuộc một trong các trường hợp.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể.
Từ 31% đến 60%.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người.
là từ 11% đến 30%.
Phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Khi phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Gây thương tích.
Trừ trường hợp làm biến dạng vùng mặt.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe.
Của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể.
Là 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc tổn thương sức khỏe cho hai người trở lên.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người.
Là từ 31% đến 60%.
Phạt tù từ 7 năm đến 14 năm tù.
Khi phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Làm chết người gây thương tích.
Làm biến dạng vùng mặt của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61% trở lên.
Nặng nhất, người phạm tội có thể bị phạt tù.
Từ 12 năm đến 20 năm.
Hoặc tù trung thân khi làm tử vong hai người trở lên.
Như vậy, tùy thuộc vào tính chất mức độ vi phạm.
Mà giáo viên gây thương tích.
Học sinh sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với một trong các khung hình phạt.
Phù hợp về tội cố ý gây thương tích.